Xuất phát từ trào lưu không dùng ống hút nhựa của giới trẻ Việt, anh Nguyễn Văn Mão đã nảy sinh ra ý tưởng sản xuất ra loại ống hút mới từ nguồn nguyên liệu thiên nhiên, thân thiện với môi trường, tốt cho sức khỏe và không làm tăng rác thải.
Bên cạnh đó, nhờ những tác động tích cực đến môi trường cũng như chất lượng bảo đảm, anh đã thành công khi xuất khẩu sản phẩm ống hút tre Việt sang thị trường EU và Đài Loan, Trung Quốc.
Những chiếc ống hút tre như thế này có giá thành giao động khoảng vài nghìn đồng Việt Nam. Dễ dùng, dễ bảo quản, có thể tái sử dụng và không ảnh hưởng đến môi trường, an toàn với con người. Đó là những ưu việt của ống hút tre mang lại.
Mặc dù hiện nay mỗi ngày xưởng sản xuất của anh sản xuất 200.000 cái và đã dần ổn định, nhưng để có được năng suất như hiện nay, anh Mão cũng gặp rất nhiều khó khăn khi thực hiện ý tưởng sản xuất ống hút bằng tre.

mọi người cũng gặp rất nhiều khó khăn khi thực hiện ý tưởng sản xuất ống hút bằng che
Ống hút, nhưng hy vọng rằng mỗi người dân sẽ tự nâng cao ý thức, hạn chế những đồ nhựa dùng một lần để bảo vệ môi trường.